Thưa quý vị và các bạn, sử thi Đẻ đất đẻ nước của người Mường là một trong những tác phẩm văn học dân gian tiêu biểu và đặc sắc nhất trong kho tàng văn học Việt Nam. Đẻ đất đẻ nước của người Mường.
Đồng bào các dân tộc thiểu số đã định cư trên đỉnh núi cao, dưới thung lũng sâu hay bên cạnh những dòng sông con suối.
Từ trong lao động sản xuất, các giá trị văn hóa dần hình thành và được gìn giữ qua nhiều thế hệ.
Sử thi Đẻ đất đẻ nước của người Mường là một trong những tác phẩm văn hóa dân gian tiêu biểu và đặc sắc nhất.
Ra đời từ hàng ngàn năm trước, cho đến hôm nay, áng thơ Trường Thiên kỳ vĩ ấy vẫn được gìn giữ trong đời sống.
Cộng đồng, âm vang hồn sông núi.
Bá Thước, vùng đất non xanh nước biếc kỳ thú, được xem là quê hương của sử thi đẻ đất đẻ nước.
Với hàng ngàn vạn câu thơ hồn nhiên, chất phác, mang đậm màu sắc thần thoại.
Sử thi đẻ đất đẻ nước giải thích sự hình thành của trời đất muôn loài.
Qua đó phác họa quá trình tranh đấu dài lâu của con người.
Nhằm chinh phục thiên nhiên, dựng bản, lập làng. Quý vị và các bạn thân mến, hiện tại thì Lương Trang đang đi trên con đường dẫn đến ngọn núi Lai Ly Lai Láng, ngọn núi nổi tiếng ở trong sử thi Đẻ đất đẻ nước. Và ngày hôm nay thì Lương Trang xin được giới thiệu với quý vị và các bạn chú Hà Văn Minh là cán bộ văn hóa xã Kỳ Tân, huyện Bá Thước, và chú sẽ cùng chúng ta.
Khám phá và kể cho chúng ta nghe những cái câu chuyện xoay quanh ngọn núi Lai Ly Lai Láng.
Đường lên đồi lai ly lai láng gập ghềnh theo đỉnh dốc.
Trong sử thi Đẻ đất đẻ nước, ngọn đồi này là nơi có cây chu đá lá chu đồng.
Với những chùm bông thau quả thiếc.
Chính bởi vậy, anh em Lang Cun Cần, Lang Cun Khương.
Đã tiến hành cuộc viễn du qua bao sông bao núi.
Để tìm cây chu thần thoại.
Đốn được cây chu, nhà Lang trở nên giàu có, bản Mường đông vui tấp nập.
Cây chu đá lá chu đồng là loài cây chỉ có trong thần thoại.
Nhưng ngọn đồi Lai Ly Lai Láng còn đó.
Tiếng suối róc rách còn đó.
Và những nếp nhà sàn lưng chừng đồi còn đó.
Tất cả như vẫn đang thầm thì kể câu chuyện về buổi xa xưa.
Khi nhà lang đốn cây chu xây dựng bản Mường.

Có thường hay kể cho nhau nghe những cái câu chuyện.
Xoay quanh cái ngọn đồi Lai Ly Lai Láng này không?
Và những cái câu chuyện về sử thi đẻ đất đẻ nước không ạ?
Các cụ ở trên này thường thường vẫn hay kể cái câu chuyện sử thi trời đất đẻ nước.
Những cái câu chuyện đó là những cái câu chuyện về đẻ đất đẻ nước.
Những câu chuyện đó là nói về.
Sự tích cây chú đá, lá chú đồng, bông thâu quả thiếc.
Bởi vì cây chú đá, lá chu đồng bằng thau quả thiếc.
Và cái ngọn đồi Lai Ri Lai Láng nó rất.

Đối với đời sống sinh hoạt của dân tộc Mường và dân tộc Thái giữa xã Duy Tân và xã Tiết Ống.
Ở bản Cha, xã Thiết Kế, huyện Bá Thước.
Vẫn còn dấu tích về cây chu và hành trình nhà lang kéo chu.
Từ đồi Lai Ly Lai Láng về Mường.

Cây chu được kéo về đến bản cha.
Sợi dây bị đứt.
Ngọn cây chu cắm xuống bên bờ sông Mã.
Tạo thành một hố lõm.
Nhờ có con rái cá thần tìm vớt sợi dây. Báo cáo với các anh các cụ.
Mà hành trình được tiếp tục.
Con rái cá nó qua đây này.
Thì nó có phát ra bảo tôi có nhờ tôi cứu ông.
Các ông các cụ.
Thì con rái cá bắt đầu hỏi các cụ như vậy.
Các cụ bảo nếu như được như vậy thì quý hóa quá.
Con trai cao bắt đầu lặn xuống.
Mò cái dây ở dưới kia, dưới vũng chu này lên.
Thì là đưa cho các cụ rồi là kéo được cây chu la đá chuối đồng lên.
Sau khi là đứt dây xong thì các cụ thì còn biết hút thuốc.
Thuốc lào đấy.
Là sau khi là hút thuốc lào xong là có một cái cây điếu gọi là cái cây bầu.
Các cụ lại đâm thì đấy là bỏ quên.
Mà từ xưa đến nay là cây bầu nó vẫn còn đang sống sót lại.
Mà hiện nay người dân người ta vẫn đang dùng cái đó để làm đan lát hoặc là làm ống điếu.
Quý vị và các bạn thân mến, ngay bây giờ thì mời quý vị và các bạn sẽ cùng Lương Trang đến thăm xã Thiết Ống, huyện Bá Thước, mảnh đất được xem là nơi phát tích ra sử thi đẻ đất đẻ nước.
Thiết Ống nằm bên tả ngạn của dòng.

Thuở xưa vùng đất này được gọi là Mường Ống.
Những bản Suội, bản Chiết, bản Đốc, bản Sặng, bản Cú ra đời, tồn tại hàng thế kỷ như gợi nhắc về thuở hồng hoang khi tộc người Mường đến sinh cơ lập nghiệp trên mảnh đất này.